Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia, chiều qua Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới thăm gặp gỡ cán bộ đại sứ quán.
Đại diện bà con người Việt đang làm ăn sinh sống học tập tại Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng biểu dương những nỗ lực cố gắng của Đại sứ quán, các cơ quan đại diện, doanh nghiệp và bà con kiều bào.
Đã góp phần tích cực vào thành công của chuyến thăm cũng như thúc đẩy quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài. Tổng Bí thư đề nghị cộng đồng người Việt ở Campuchia.
Cần quan tâm hơn công tác vận động, xây dựng đoàn kết, chấp hành tốt luật pháp của nước sở tại. Các doanh nghiệp đầu tư tại Campuchia ngày càng hiệu quả, đóng góp quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của nước bạn.
Thay mặt đoàn, Tổng Bí thư ủng hộ quỹ hỗ trợ cộng đồng với số tiền là 100.000 đô la Mỹ để xây dựng nâng cấp một số trường học cho con em Việt kiều.
Tại các tỉnh của Campuchia và giao cho đại sứ quán quản lý, sử dụng quỹ đúng mục đích có hiệu quả.
Cuối giờ chiều hôm qua, Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Phnom Penh đi thăm tỉnh Preah.